Ngày 5 tháng 10 tại thành phố Hồ Chí Minh, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ Vương Đình Huệ.
Đã có buổi làm việc với cán bộ chủ chốt của Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Cùng dự buổi làm việc còn có đại diện lãnh đạo một số bộ ngành trung ương.
Và lãnh đạo một số địa phương khu vực phía Nam.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Vương Đình Huệ đã đánh giá Đại học Quốc gia Tp Hcm.
Là một trong những trường đại học hàng đầu của cả nước, đứng trong top 1.000 trường đại học.
Tốt nhất thế giới, đứng thứ 147 trong top 350 trường đại học tốt nhất châu Á.
Với thế mạnh gần 400 giáo sư, phó giáo sư, 1.300 tiến sĩ, thạc sĩ nghiên cứu khoa học.
Đào tạo đa ngành, đa lĩnh vực cho hơn 60 sinh viên.
Về tự chủ đại học, đây là một xu thế tất yếu của thế giới hiện nay.
Tự chủ càng cao thì chất lượng đào tạo càng phát triển.
Trong thực tế, các trường thực hiện tự chủ đã có các công trình nghiên cứu khoa học.
Tăng lên gấp 3 lần so với trước đây.
Tự chủ đã tạo điều kiện cho các trường đại học đổi mới sáng tạo về tài chính.
Tuyển dụng, nguồn nhân lực, đào tạo và đầu tư.
Tuy tự chủ nhưng cũng phải bám sát chủ trương của Đảng và pháp luật nhà nước.
cũng nhân dịp này đồng chí vương đình huệ đã đánh trống khai giảng năm học hai nghìn mười chín hai nghìn mười chín
Và làm việc với Đại học Quốc gia Tp hcm.